Ngày hôm nay, thông tin từ Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 đóng tại xã Tam Quang, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam cho biết.
Các cán bộ chiến sĩ của tàu cảnh sát biển 4032 vừa cứu được 9 ngư dân Quảng Ngãi gặp nạn trên biển.
Vào lúc 5 giờ 30 phút ngày 23 tháng 2, tàu cá QG 98237 TS do ông Mai Văn Lý sinh năm 1900.
chú xã An Hải, huyện Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi làm thuyền trưởng.
Cùng 9 thuyền viên khi đang hoạt động đánh bắt hải sản thì bị phá nước gây hỏng máy.
Nhận được tin báo, tàu cảnh sát biển 4032 thuộc hải đội 212 đang trực tìm kiếm cứu nạn ở khu vực đảo Lý Sơn.
Đã nhanh chóng lên đường làm nhiệm vụ ứng cứu.
Đến 7 giờ, các cán bộ chiến sĩ của tàu cảnh sát biển đã tiếp cận được khu vực tàu gặp nạn.
Đến 8 giờ 30 phút, một tàu cá cùng tham gia tìm kiếm cứu nạn đã cứu được 5 thuyền viên.
Và tiếp tục tổ chức tìm kiếm các ngư dân còn lại.
Mở rộng phạm vi tìm kiếm, đến 10 giờ 45 phút, tàu cảnh sát biển 4032 đã phát hiện cứu được 4 ngư dân.
Đang ôm phao trôi giạt trên biển và tiến hành chăm sóc sức khỏe.
Sau đó đưa các ngư dân bị nạn về đảo Lý Sơn, bàn giao cho các lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Ngãi theo quy định.